Kính thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay là ngày 28 tháng 10, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Tại tp hcm sẽ được phục vụ tại chỗ tới 21 giờ và không bán, không phục vụ đồ uống có cồn.
Trừ quận 7 và thành phố Thủ Đức.
Theo đó, trong tình hình dịch bệnh Covid-19 còn diễn biến phức tạp, trừ hệ thống nhà hàng tổ chức tiệc cưới.
Nhà hàng tại cơ sở lưu trú, cơ sở tham quan phục vụ khách du lịch thì các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Chỉ hoạt động đến 21 giờ, không quá 50% công suất và không bán, không sử dụng đồ uống có cồn.
Các điểm bán hàng cũng phải đáp ứng quy định theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống dịch covid mười chín.
Đối với hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn thành phố do ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Căn cứ vào mức độ kiểm soát dịch bệnh tại các địa bàn, thành phố cho phép quận 7 và thành phố Thủ Đức.
Được thí điểm hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống có bán, sử dụng đồ uống có cồn tại một số địa bàn.
Do Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7 và thành phố Thủ Đức quyết định.
Thời gian thí điểm đến ngày 15 tháng 11.
Sau khi thí điểm, chủ tịch hai địa phương này đánh giá rút kinh nghiệm, đề xuất Ủy ban nhân dân nhân rộng các địa bàn khác.